Do ảnh hưởng của đợt gió mùa đông bắc từ phía bắc tràn xuống đã gây mưa ở nhiều nơi, khiến thời tiết chuyển rét đậm rét hại.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm chỉ còn hơn 10 độ C, thấp nhất từ đầu mùa đông đến nay.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, lúc 7 giờ sáng nay, nhiệt độ ở các địa phương trên địa bàn tỉnh giảm nhanh.
Rét kèm theo mưa và sương mù dày đặc đã khiến giao thông gặp nhiều khó khăn.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân cần chủ động giữ ấm cho người và vật nuôi.
Các đơn vị du lịch cần trang bị bảo đảm an toàn khi thực hiện các tour, đặc biệt là các tour leo núi.
Thực hiện đầy đủ việc giữ chữ thức ăn và không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp, tránh thiệt hại xảy ra.